Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên vừa tổ chức công bố quy hoạch chung khu nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao đến năm 2030.
Khu nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao Phú Yên được xây dựng tại xã Hòa Quang Bắc, huyện Phú Hòa, với diện tích giai đoạn 1 là 460 hectare, gồm 7 khu chức năng.
Trong đó khu đầu tư sản xuất sản phẩm nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao có diện tích hơn 306 hectare.
Đây là khu nông nghiệp phục vụ sản xuất cho tỉnh Phú Yên và vùng duyên hải Nam Trung Bộ trong trồng trọt, chăn nuôi, lâm nghiệp, thủy sản, bảo quản chế biến nông sản, sản xuất chế phẩm sinh học và thức ăn chăn nuôi.
Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên, từ nay đến năm 2020, khu nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao của tỉnh được đầu tư hơn 520 tỷ đồng để xây dựng hệ thống thủy lợi Lỗ Trài 1 và 12 km đường ống cấp nước.
Xây dựng đường giao thông nội bộ dài hơn 3,8 km, hệ thống điện chiếu sáng, trạm cấp nước sạch 100 m ba một ngày đêm, khu xử lý chất thải.
Đến nay, khu nông nghiệp này đã thu hút 7 dự án đầu tư, trong đó 4 dự án đã đi vào hoạt động.